Thời gian qua, lợi dụng công tác cải cách hành chính diễn ra mạnh mẽ trong công an nhân dân.
Các thế lực thù địch phản động, các thành phần bất mãn, cơ hội chính trị ra sức xuyên tạc.
Bịa đặt, thổi phồng những tồn tại hạn chế của công tác cải cách hành chính.
Để rêu rao các luận điệu sai lệch nhằm chống phá chúng ta.
Mục tiêu của chúng là kích động nhân dân, gây hoang mang trong dư luận.
Gây khó khăn cho lực lượng công an nói chung và công tác cải cách hành chính nói riêng.
Kính mời quý vị khán giả cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Lợi dụng những thời điểm mang tính chất giao thời, chuyển giao giữa thủ tục cũ và thủ tục mới.
Các đối tượng phản động, chống phá, thổi phồng lên những khó khăn, vướng mắc của người dân.
Với mục đích công kích lực lượng công an.
Từ những điểm chưa thống nhất của các thủ tục hành chính do ngành công an cung cấp.
Dựa vào những yêu cầu thay đổi, chỉnh sửa trong quá trình giải quyết các thủ tục hành chính của công an đối với người dân.
Chúng rêu rao các luận điệu xuyên tạc, bịa đặt.
Nhằm kích động nhân dân.
Đặc biệt, trong vài năm trở lại đây, khi ngành công an triển khai nhiều dự án, đề án có sự cải cách hành chính mạnh mẽ.
Như cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân gắn chip, căn cước công dân điện tử.
Các dịch vụ công liên quan đến công an trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an.
Thì các luận điệu xuyên tạc, chống phá xuất hiện nhiều hơn, trắng trợn hơn, lộ rõ bản chất, mưu đồ đen tối.
Của các thế lực thù địch.
Chúng triệt để tận dụng không gian mạng, ra sức đăng tải những dòng thông tin vô căn cứ.
Những luận điệu xuyên tạc công tác cải cách hành chính trong Công an Nhân dân.
Nhằm dẫn dắt dư luận theo ý đồ đen tối của chúng.
Các trang thường xuyên đăng tải những thông tin chống phá như Việt Tân, Đài Tự do Á Châu RFA.
VOA tiếng Việt, Chân trời mới Media, Thời báo.de, Lê Trung Khoa.
Dưới các dòng thông tin vô căn cứ này.
Là những bình luận tiêu cực, lộ rõ sự hằn học, chống phá, không vì mục đích góp ý, xây dựng vì một xã hội tốt đẹp.
Sự nguy hiểm của những luận điệu này kích động những người đang có sẵn tư tưởng bất mãn.
Những người có nhận thức, hiểu biết còn hạn chế hoặc có tư duy một chiều.
Từ đó quy kết thành vấn đề, tạo nguồn cơn cho những bức xúc trên mạng xã hội.
Chúng lặp đi lặp lại rồi là đưa ra các cái xu hướng khác nhau, là những cái ví dụ.
Nó dù nhỏ thôi nhưng mà nó kích động, đổi thổi phồng lên thì cũng thu hút không ít người.
Tin rằng đó là cái điều mà tiêu cực, đó là xấu xa, thậm chí cái quá trình mà chuyển đổi số.
Cải cách hành chính này cũng hướng về cái quyền lợi của người dân đấy, hướng về thuận lợi cho người dân đấy.
Nhưng mà nó cho là có khi đấy chính là lại tiêu cực, là tham nhũng, rồi là lợi ích nhóm, vân vân.
Cùng với chính phủ xây dựng một xã hội số, những năm qua, cùng với việc thực hiện chức năng quản lý nhà nước.
Về bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bộ Công an đã triển khai đồng bộ, thống nhất, quyết liệt công tác cải cách hành chính trong toàn lực lượng.
Từng bước góp phần hoàn thiện thể chế, tạo hành lang pháp lý, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Chúng ta cũng cần phải nhận thức rất là rõ ràng tất cả những cái thủ tục.
Hành chính, rồi những cái sự cải cách đổi mới trong các cái khâu làm việc.
Đều nhằm hướng tới việc là tạo ra những cái lợi ích, những cái giá trị cho người dân.
Trước tiên đó là tạo ra cái sự minh bạch, khách quan và một cái hệ thống tất nhiên khi mà nó đang trong cái thời kỳ cải cách.
Thì sẽ xuất hiện những cái điểm bất cập và những cái điểm bất cập đó sẽ được lực lượng công an tiếp thu một cách kịp thời.
Để chỉnh sửa hướng đến việc giúp cho người dân có thể giải quyết các thủ tục hành.
Chính một cách mượt mà nhất và thuận tiện nhất khi làm việc với cả cơ quan công an.
Chỉ tính riêng trong kỳ họp thứ 5, Quốc hội khóa 15, Bộ Công an đã trình Quốc hội thông qua hai dự án luật.
Cho ý kiến 4 dự án luật.
Trong đó có những dự án luật được xây dựng để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia.
Tạo đột phá trong công tác cải cách hành chính như dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Nhiều quy định giúp đơn giản hóa thủ tục đăng ký xuất nhập cảnh, tạo điều kiện cho việc cư trú, đi lại của người nước ngoài tại Việt Nam.
Hay luật căn cước công dân sửa đổi, đổi tên thành luật căn cước đang được Quốc hội cho ý kiến.
Với nhiều cải cách đem lại thuận tiện cho người dân khi giải quyết các thủ tục hành chính, phục vụ đời sống hàng ngày.
Đến nay, Bộ Công an đã trình Thủ tướng phê duyệt phương án nâng cấp cho công an cơ sở đối với 49 thủ tục hành chính.
Phê duyệt phương án cắt giảm, đơn giản hóa quy định kinh doanh đối với 24 thủ tục hành chính.
Bộ trưởng Bộ Công an đã ký ban hành quyết định phê duyệt phương án cắt giảm, đơn giản hóa đối với 130 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền.

bộ trưởng bộ công an đã ký ban hành quyết định phương án cắt giảm đơn giản hóa quy định kinh doanh đối với hai mươi bốn thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền
bộ trưởng bộ công an đã ký ban hành quyết định phương án cắt giảm đơn giản hóa quy định phương án cắt giảm đơn giản hóa quy định kinh doanh đối với hai mươi bốn thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền